Việt Nam là một trong những quốc gia được đánh giá là có nền kinh tế năng động và tăng trưởng liên tục.
Vì vậy, nhu cầu điện của Việt Nam hiện nay tăng trưởng nhanh với tốc độ vào khoảng 10% mỗi năm.
Điện gió không đòi hỏi nhiều thời gian lắp đặt và xây dựng.
Với khả năng nhanh chóng thi công và đưa vào khai thác.
Điện gió có thể giúp Việt Nam theo kịp tốc độ tăng trưởng nhanh nhu cầu điện trong cả ngắn và dài hạn.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, cho tới thời điểm hiện tại đã có 50 dự án điện gió đăng ký đầu tư ở Việt Nam.
Nhưng chỉ có 4 dự án với tổng công suất 159,2 MW đã đi vào vận hành thương mại. Hiện nay thì các nhà máy điện gió như Bạc Liêu rồi Bình Thuận thì đã đi vào vận hành rồi. Và chính phủ cho họ trợ giá là với cái giá điện là 12 cent một kWh. Và hàng năm là chính phủ có cái phụ cấp, tức là bù lỗ cho họ.
Cho tới là hai cái dự án này cho tới nay thì chưa bị lỗ, có lãi, tất nhiên lãi không cao nhưng có lãi và đã có cái khấu hao để bù đắp cái phần chi phí người ta bỏ ra đầu tư xây dựng nhà máy. Thì hai cái đó là hai cái là đã đi vào vận hành lâu nay rồi. Thế còn hiện nay thì các nhà đầu tư trong và ngoài nước cũng đang thăm dò, tìm kiếm và xác định địa điểm để có thể tiếp tục đầu tư các dự án khác lớn hơn. Các nguồn năng lượng tái tạo như điện gió hiện đang được đầu tư khai thác và mở rộng.
Tuy nhiên, vướng mắc hiện nay vẫn là chi phí đầu tư cao, suất đầu tư trên khấu hao lớn.
Trong khi đó, giá điện gió bán thương phẩm hiện nay thuộc hàng thấp so với thế giới.
So với Thái Lan 20 cent trên 1 kWh, Philippines 29 cent trên 1 kWh, Nhật Bản 30 cent trên 1 kWh.
Dưới mức khấu hao, không cạnh tranh so với giá thủy điện, nhiệt điện.
Nguồn cung cấp linh kiện, thiết bị và dịch vụ trong nước còn hạn chế.
Nguồn nhân lực kỹ thuật chưa đáp ứng nhu cầu, thị trường vốn còn hạn chế.
Đứng trước những thách thức để có thể phát triển.
Năng lượng tái tạo, trong đó đặc biệt là năng lượng từ gió.
Bộ Công Thương, các hiệp hội về năng lượng đã phối hợp với nhiều đơn vị, tổ chức quốc tế.
Đến từ Đan Mạch, Đức để học hỏi kinh nghiệm, tạo điều kiện cho phát triển nguồn năng lượng sạch này.
Các khung chính sách pháp lý cũng được hoàn thiện và nâng cao trong tổ chức, quản lý lĩnh vực điện gió.
Và có cơ chế để thống nhất áp dụng cho các dự án điện gió trong đất liền và trên biển.
Theo hướng tăng giá mua điện gió, phù hợp cân đối với chi phí sản xuất.
Vấn đề để mà phát triển năng lượng tái tạo ở Việt Nam ở đây đó không phải là vấn đề kỹ thuật.
Mà là chủ yếu là cái vấn đề cái chính sách về đầu tư, về giá cả.
Và nếu như chúng ta giải quyết cái chính sách trợ giá, chính sách hỗ trợ tốt về giá cả.

Năng lượng tái tạo sẽ là phát triển tốt.
Ở Việt Nam.
Năng lượng tái tạo ở Việt Nam có tiềm năng rất lớn.
Đặc biệt là về năng lượng gió, bao gồm gió trong đất liền và gió ngoài khơi.
Nhưng để Việt Nam có thể phát triển nguồn năng lượng này.
Thì cần phải học hỏi các quốc gia đi trước khác để từ đó khắc phục khó khăn và phát triển thuận lợi.
Trong bối cảnh năng lượng tái tạo, điện gió, mặt trời và điện sinh khối.
Trở thành hướng đi của nhiều nước phát triển và của thế giới.
Thì ở Việt Nam, phát triển năng lượng tái tạo cũng là một xu thế tất yếu.
Theo nghiên cứu của Hiệp hội Năng lượng Việt Nam.
Riêng về tiềm năng năng lượng gió của Việt Nam đang rất lớn.
Đặc biệt là các tỉnh Nam Trung Bộ và đồng bằng sông Kiểu Long.
Ngoài một số nhà máy điện gió được xây dựng và đi vào hoạt động.
Cung ứng trực tiếp điện cho lưới điện quốc gia.
Cả nước có khoảng 1.300 máy phát điện gió quy mô hộ gia đình.
Công suất 150 W đến 200 W được lắp đặt và sử dụng chủ yếu từ Đà Nẵng trở vào.
Tiềm năng khai thác năng lượng gió để xây dựng các nhà máy lớn.
Và mô hình điện gió nhỏ hộ gia đình đang đặt ra cơ hội.
Nhưng cũng là thách thức cho Việt Nam.